Sau khi ghi nhận một trường hợp nhiễm virus Zika vào ngày mười tháng 10 vừa qua.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã ký quyết định về việc công bố dịch Zika cấp phường xã trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương yêu cầu giám đốc Sở Y tế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã.
Thành phố có trách nhiệm phối hợp với các ngành liên quan thực hiện ngay các biện pháp phòng chống dịch do virus Zika.
Theo đúng quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm. Tăng cường quản lý, giám sát.
Và theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến dịch bệnh do virus Zika trên địa bàn.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác vệ sinh môi trường, diệt long quăng tại các khu dân cư.
Các khu nhà trọ và hộ gia đình, không để phát sinh ổ dịch mới.
Trước đó vào ngày 10 tháng 10, Sở Y tế tỉnh Bình Dương đã công bố về tình hình bệnh do virus Zika trên địa bàn.
Bệnh nhân là phụ nữ 27 tuổi, sống tại thị xã Thuận An, khởi phát bệnh với triệu chứng như phát ban.
Sốt 38 độ C kèm đau cơ, sung huyết kết mạc.
Bệnh nhân tới bệnh viện khám, nghi ngờ nhiễm virus Zika và được lấy mẫu xét nghiệm.
Sau đó, ngành y tế tỉnh đã triển khai nhiều biện pháp dịch tễ và giám sát để phòng tránh lây lan virus Zika.